Nhằm hỗ trợ các đơn vị phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Ngày 26 tháng 8, đoàn công tác vùng cảnh sát biển 1 đến thăm hỏi, động viên và trao tặng khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Cho lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt điểm trực phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đoàn đánh giá cao những kết quả đạt được của lực lượng chức năng trong thời gian qua.
Tại các chốt phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Đồng thời trao tặng 3.000 khẩu trang y tế, 100 chai nước rửa tay sát khuẩn cho các chốt điểm trực đang làm nhiệm vụ tại đây.
Món quà trên tuy không lớn nhưng đã thể hiện tình cảm, trách nhiệm của cán bộ, chiến sĩ vùng cảnh sát biển 1.
Luôn sát cánh cùng các lực lượng, các cấp, các ngành, các địa phương trong cả nước chung tay đẩy lùi dịch bệnh.